Ngày 25 tháng 4, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng phu nhân đã bắt đầu chuyến thăm chính thức Singapore và dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 32.
Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh hai nước đang kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 5 năm quan hệ đối tác chiến lược.
Ngay sau lễ đón, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chào xã giao Tổng thống Singapore Halimah Yacob và hội đàm cùng Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long.
Sau hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng Thủ tướng Lý Hiển Long chứng kiến lễ ký văn kiện hợp tác giữa các bộ ngành hai nước.
Singapore là bạn hàng lớn nhất của Việt Nam trong ASEAN và thứ sáu trên thế giới.
Kim ngạch thương mại hai nước tăng theo từng năm, đạt 7,1 tỷ đô la Mỹ vào năm 2016.
Hiện Singapore là nhà đầu tư lớn thứ ba của Việt Nam với gần 2.000 dự án, tổng vốn đăng ký đạt 42 tỷ đô la Mỹ.
Tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 32 với chủ đề xây dựng một ASEAN tự cường và sáng tạo.
Các nhà lãnh đạo ASEAN sẽ trao đổi phương hướng và biện pháp đẩy mạnh hợp tác cũng như tăng cường liên kết.
Các thảo luận nhằm nâng cao năng lực tự cường của ASEAN, ứng phó với những thách thức đặt ra.
Thúc đẩy phát triển dựa vào sáng tạo trên cơ sở tận dụng các cơ hội mới của cuộc cách mạng 4.0.
Góp phần xây dựng cộng đồng ASEAN đoàn kết vững mạnh và phát triển bền vững.